Để bảo đảm an toàn bay, Cục Hàng không Việt Nam thông báo điều chỉnh kế hoạch khai thác các chuyến bay.
Trong khu vực bị ảnh hưởng của cơn bão số 6.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 6, Cục Hàng không Việt Nam vừa thông báo dừng tiếp thu máy bay.
Đến các sân bay Cam Ranh Khánh Hòa, Phù Cát Bình Định, Pleiku Gia Lai.
Để bảo đảm an ninh an toàn cho hoạt động khai thác.
Cụ thể, Cục Hàng không Việt Nam quyết định tạm ngưng khai thác từ 16 giờ chiều ngày 10.
Đến 7 giờ sáng ngày 11 tháng 11 tại sân bay Phù Cát.
Tạm ngưng khai thác từ 20 giờ chiều ngày 10 tháng 11 đến 12 giờ trưa ngày 11 tháng 11 tại sân bay Pleiku.
Tạm ngưng khai thác tại sân bay Cam Ranh từ 18 giờ ngày 10 tháng 11 đến 6 giờ sáng ngày 11 tháng 11 năm 2019.
Với sự điều chỉnh trên, các hãng hàng không cũng sẽ căn cứ để điều chỉnh kế hoạch khai thác.
Các chuyến bay trong khu vực bị ảnh hưởng.